Hôm nay ngày 9 tháng 1 là ngày truyền thống học sinh sinh viên Việt Nam.
Năm đã qua, phong trào học sinh sinh viên và tổ chức hội sinh viên các cấp ở nước ta.
Đã có những bước phát triển rõ nét qua từng thời kỳ lịch sử cách mạng.
Hội sinh viên Việt Nam đang dần khẳng định vai trò là người bạn đồng hành tin cậy của sinh viên.
Khi xây dựng được rất nhiều chương trình thiết thực như phong trào sinh viên năm tốt.
Gần gũi để sinh viên ở cả trong và ngoài nước có thể phát huy sức trẻ.
Thể hiện bản thân và đóng góp tích cực cho cộng đồng.
Một tập thể và 190 cá nhân vừa được Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam trao tặng danh hiệu.
Sinh viên năm tốt cấp trung ương.
Để có được danh hiệu này, mỗi sinh viên phải đạt được 5 tiêu chí.
Học tập tốt, đạo đức tốt, thể lực tốt, tình nguyện tốt và hội nhập tốt.
Kể từ khi được triển khai đến nay, danh hiệu sinh viên năm tốt đã không ngừng phát triển.
và dần khẳng định vai trò vị trí trong giới sinh viên.
Bởi danh hiệu ấy là thước đo cho những nỗ lực phấn đấu của mỗi sinh viên.
Cả trong rèn luyện và học tập.
Khi mà chúng ta phấn đấu và chúng ta tham gia các hoạt động khác.
Thì chúng ta thấy là cuộc sống của chúng ta sẽ đẹp hơn rất là nhiều.
Khi mà em phấn đấu để đạt được cái giải thưởng này.
Thì cũng là em đang làm cho cái cuộc sống của em đẹp lên.
Và em khám phá cuộc sống và thấy có rất nhiều điều thú vị hơn ạ.
Đây là một giải thưởng vô cùng cao quý.
Khi mà các bạn sinh viên rèn luyện và tích lũy được đủ 5 lĩnh vực.
Là học tập, hội nhập, tình nguyện, thể lực và đạo đức tốt.
Để phấn đấu được giải thưởng này thì bọn em cần phải tham gia các chương trình hoạt động.
Cố gắng không chỉ là trau dồi kiến thức của bản thân.
Mà đồng thời phải thêm những kỹ năng khác.
Nhiều sinh viên đã nỗ lực phấn đấu liên tục nâng dần danh hiệu ấy.
Từ cấp trường, cấp tỉnh, thành, rồi lên cấp cao nhất là cấp trung ương.
Giá trị của sinh viên năm tốt giờ đây đã trở thành thương hiệu.
Giúp nhiều sinh viên tìm được việc làm ngay từ khi còn ngồi trên ghế giảng đường.
và có việc làm tốt ngay sau khi ra trường.
Nhiều bạn sinh viên năm tốt đạt danh hiệu ở cấp trường, cấp tỉnh, cấp trung ương.
Khi đến với các doanh nghiệp.
Thì các bạn cảm nhận được cái sự tích cực.
Và các bạn cảm thấy được cái lợi thế của mình.
Khi tham gia ở trong cái sự cạnh tranh với các ứng cử viên khác.
Khi tham gia vào trong quá trình là lựa chọn nghề nghiệp và tuyển dụng của các doanh nghiệp.
Và khi chúng tôi đặt những tiêu chí của sinh viên năm tốt cho các doanh nghiệp.
Thì các doanh nghiệp đều thừa nhận rằng là đây thực sự là những cái tiêu chí cần.
Với một cái nhân sự, với một cái nhân lực có chất lượng cao.
Mà các doanh nghiệp đều muốn hướng tới trong việc tuyển dụng.
Vượt qua những hạn chế của bản thân, từ.
Tin, năng động và đạt được những thành tích cao hơn.
Đó là điều mà các cấp hội sinh viên hướng đến.
Khi xây dựng các tiêu chí để mỗi sinh viên phấn đấu trở thành sinh viên năm tốt.
Ngày càng hoàn thiện bản thân, đóng góp sức trẻ, trí tuệ cho sự phát triển đi lên của đất nước.